Tại New York của Mỹ, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Vừa hội kiến lãnh đạo và Bộ trưởng Ngoại giao một số nước, tham dự phiên thảo luận mở về 75 năm Hiến chương Liên Hợp Quốc do Việt Nam khởi xướng và chủ trì.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Estonia Reinsalu, quốc gia cùng là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường quan hệ hai nước, nhất là về thương mại, đầu tư và tích cực phối hợp trong công tác tại Hội đồng Bảo an.
Đối với Hungary, Phó Thủ tướng bày tỏ hài lòng về tiến triển trong quan hệ hai nước sau khi nâng cấp quan hệ lên đối tác toàn diện vào năm 2018.
Nhất trí phối hợp tổ chức kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao, cho rằng khi hiệp định EVFTA và EVIPA được thông qua sẽ thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ thương mại.
Về phía Đức, hai bên chia sẻ biện pháp tăng cường quan hệ thương mại.
Đầu tư, nhất là các cơ hội khi EVFTA và EVIPA được thông qua, nhấn mạnh cần thiết duy trì hòa bình, an ninh, an toàn hàng hải ở Biển Đông.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh chuyển lời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mời Thủ tướng Saint Vincent và Grenadines thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.
Thủ tướng Saint Vincent và Grenadines đã vui vẻ nhận lời.